Chống những điểm còn chưa chặt chẽ trong các quy định về kiểm soát cá nhân, tổ chức tham gia đấu giá.
Điều này thì ảnh hưởng không nhỏ tới việc thu hút đầu tư tại các địa phương.
Cũng như làm lỡ mất cơ hội mua đất của những người có nhu cầu thật.
Vậy có dấu hiệu thao túng làm giá hay không và làm sao để giải quyết triệt để tình trạng này?
Đó là câu hỏi mà rất nhiều cư dân mạng đã đặt ra.
Quý vị hãy cùng theo dõi những tổng hợp của chúng tôi ngay sau đây.
Một doanh nghiệp bỏ cọc.
Một doanh nghiệp xin không tiếp tục thực hiện dự án.
Đã trúng đấu giá lô đất Thủ Thiêm.
Hai doanh nghiệp còn lại quá hạn đợt 1 vẫn chưa nộp tiền.
Và cuộc đấu giá với số tiền hơn 37.000 tỷ đồng tại Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể sẽ trở thành một câu chuyện đùa truyền kỳ xưa nay chưa từng có.
Cư dân mạng cho rằng chuyện bỏ cọc đấu giá đất chẳng phải mới mẻ gì.
Ai cũng biết chiêu, vào đấu giá, bỏ giá thật cao.
Để đẩy mặt bằng giá đất khu vực.
Mà cá nhân hoặc doanh nghiệp đó.
Đang sở hữu lên cao, rồi chấp nhận bỏ cọc.
Các vụ bỏ cọc này sẽ làm thành phố Hồ Chí Minh bị động và lỡ nhịp.
Trong các hoạch định phát triển, trong thu chi ngân sách.
Gây nhiễu loạn tâm lý người dân và giới kinh doanh bất động sản.
Thành phố sẽ phải tốn thêm thời gian và công sức để đưa các lô đất này vào khai thác.
Với các mốc thời gian chắc chắn sẽ bị lùi lại không ít.
Cái kết đã được dự đoán trước.
Cần nghiêm trị không cho tham gia đấu thầu nữa.
Phạt gấp đôi tiền cọc.
Cần thiết thì xử lý hình sự.
Không nghiêm túc, không có trách nhiệm.
Và đùa giỡn với nhà nước khi tham gia đấu thầu đất.
Là một hiện tượng cần phải tìm được nguyên nhân và giải pháp ngay.
Để không thể tái diễn như vậy.
Những doanh nghiệp bỏ cọc đấu giá.
Đã gây nên nhiều hệ lụy cho thị trường bất động sản.
Nên chăng cấm vĩnh viễn những doanh nghiệp này tham gia đấu giá?
Cho tất cả những gì liên quan đến đấu giá.
Người dân, dư luận yêu cầu cơ quan chức năng điều tra một cách nghiêm túc.
Vụ việc đấu giá đất tại Thủ Thiêm.
Sau các vụ việc doanh nghiệp trả giá cao bất thường.
Rồi bỏ cọc, hủy hợp đồng mua đất.
Thậm chí có tình trạng xã hội đen đe dọa cá nhân tổ chức có nhu cầu tham gia đấu giá.
Ép phải xin rút hồ sơ.
Thông đồng giữa tổ chức tư vấn định giá với người tham gia đấu giá để dìm giá.
Cư dân mạng đề nghị cơ quan chức năng sớm sửa đổi bổ sung quy định.
Về đấu giá quyền sử dụng đất.
Nhằm ngăn ngừa trục lợi, gây bất ổn xã hội.
Bởi đấu giá cao ngất ngưởng nhưng lại xin hủy kết quả.
Bỏ tiền cọc đến vài trăm tỷ.
Thì cần phải xem xét lại động cơ.
Cần thay đổi quy định luật đấu thầu.
Để phù hợp với tình hình mới và ngăn chặn tình trạng này.
Phải có biện pháp ngăn chặn kiểu này.
Chứ không đất đai tăng giá vô tội vạ.
Để giải quyết tình trạng bỏ cọc.
Rất đơn giản là tăng tiền cọc lên 50%.
Xem có ai dám bỏ cọc không.
Cần sửa đổi luật, quy định tăng phần trăm tiền đặt cọc.
Và rút ngắn thời gian phải thanh toán 100%.
Sẽ giảm được tình trạng làm lợi cho một bộ phận nhỏ.
Mục tiêu của đấu giá là thu về cho ngân sách.
Chứ không phải khoản cọc ban đầu tại mức giá khởi điểm.
Về lâu dài, nếu tình trạng này tiếp diễn.
Sẽ gây lãng phí nguồn lực chung của xã hội.
Và ảnh hưởng tới kế hoạch ngân sách phát triển của địa phương.
Nhất là trong giai đoạn.
Các địa phương cần vốn đầu tư trong lúc này.
Để đẩy mạnh khôi phục kinh tế.
Sau những tổn thất nặng nề về kinh tế xã hội.
Do dịch COVID-19 gây ra.
Cư dân mạng mong rằng.
Sớm hoàn thiện khung pháp lý.
Nhằm ngăn chặn hệ lụy tạo giá ảo.
Thao túng thị trường bất động sản.
Bạn nghĩ sao về việc bỏ cọc sau đấu giá?
Và câu chuyện tăng nóng của bất động sản.
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình.
trên fanpage của truyền hình công an nhân dân